Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa có báo cáo số 76 BC UBND gửi Thủ tướng Chính phủ về tình hình cá chết bất thường.
Tại vùng ven biển một số xã phía nam huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 8 tháng 9, hải sản tự nhiên, cá nuôi trong lồng của nhân dân bị chết gần 50 tấn.
Tỉnh Thanh Hóa lấy mẫu nước biển tại khu vực cá lồng bị chết ở xã Nghi Sơn.
Khu vực cảng nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn và nước biển gần bờ gửi Viện Tài nguyên Môi trường Biển Hải Phòng phân tích.
Kết quả bước đầu xác định nguyên nhân khiến cá tự nhiên và cá lồng nuôi bị chết là do tác động của loài tảo Haroi.
Cleratium fuca trong nước biển bùng phát với mật độ cao, quy mô rộng hay còn gọi là hiện tượng tảo nở hoa.
Tỉnh Thanh Hóa đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cử các chuyên gia, các nhà khoa học vào kiểm tra thực tế, xác định cụ thể nguyên nhân cá bị chết.
Hướng dẫn cách xử lý hiện tượng tảo nở hoa, bổ sung điểm quan trắc chất lượng nước biển ven bờ.
Khu vực cảng nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.